Trưởng một đại đội thiếu sinh quân. Ông đã đưa tôi đến với văn học Xô Viết bằng những cái câu dịch của Thép Mới, từ những cái bài là lòng yêu nước. Lòng yêu nước bao giờ cũng bắt đầu từ những vật tầm thường nhất. Yêu cái cây trồng ở trước nhà, yêu cái phố nhỏ đổ ra bờ sông, yêu vị thơm chua mát của trái lê mùa thu hay mùa cỏ thảo. Đấy. Người miền Bắc thế này, người.
Miền Nam đấy. Đấy, những cái ấn tượng từ năm 1950 mà chúng tôi, thế hệ chúng tôi còn nhớ đến bây giờ qua những câu dịch của nhà văn Thép Mới. Với nhiều đóng góp trong công cuộc xây dựng nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Tên của nhà báo Thép Mới đã được đặt cho hai tuyến phố của thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Như một cách thể hiện lòng biết ơn của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân đối với sự cống hiến của ông.
Đây cũng là niềm tự hào của những người làm báo cách mạng Việt Nam nói chung.
Và các thế hệ làm báo nhân dân nói riêng.
Công của Thục Quế là đào tạo một cái thế hệ không những là nhà văn, nhà báo, không những mà là quân đội.
Tất cả ra trận đều mang theo ý thức của Pavel, đều mang tinh thần của Pavel.
Là anh hùng Kapapay.
Thì đấy là cái đặc biệt của Tầm Mới là luôn luôn quan tâm đến đào tạo.
Cái chủ nghĩa anh hùng cách mạng cho thanh niên.
Có thể nói, cả cuộc đời, nửa thế kỷ cầm bút, nhà báo Thép Mới luôn gắn bó với sự nghiệp cách mạng.
Với nhân dân, buồn vui với số phận thăng trầm của đất nước.
Bằng nỗ lực không biết mệt mỏi cho đến tận cuối đời.
Ông đã đóng góp lớn lao vào sự phát triển của báo chí, văn học nước nhà.
Điều đó đến từ sự say mê, quyết liệt với nghề.
Với những bài báo đầy chất thép kết hợp với cách sử dụng ngôn từ văn học uyển chuyển của ông.
Sự nghiệp báo chí của cố nhà báo Thép Mới là tấm gương.
Là những bài học giá trị cho các thế hệ những người làm báo sau này.
Để họ luôn vững trên tay cây bút, đồng hành cùng sự phát triển của đất nước trên chặng đường đổi mới.
xin hẹn gặp lại
hẹn gặp lại